Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp trong mấy ngày vừa qua, Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng, ông Trần Văn Lâu vừa ký văn bản gửi Thứ trưởng Bộ Quốc phòng, Tổ trưởng Tổ công tác đặc biệt của Chính phủ về việc kiến nghị hỗ trợ năng lực phòng chống dịch COVID-19.
Trong những ngày vừa qua, số lượng lớn người lao động từ Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An về với địa phương gây áp lực rất lớn đối với công tác phòng chống dịch của tỉnh.
Đến nay, Sóc Trăng đã tiếp nhận khoảng 40.000 người về địa phương, trong đó đa số chưa tiêm vaccine hoặc chỉ tiêm một mũi, nên số người nhiễm SARS-CoV-2 là khá cao, gây quá tải cho các cơ sở cách ly, điều trị từ tỉnh đến cơ sở.
Hầu hết người lao động về địa phương có hoàn cảnh khó khăn hoặc đặc biệt khó khăn.
Để kiểm soát tình hình dịch bệnh trên địa bàn tỉnh, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng kiến nghị hỗ trợ khẩn cấp về nhân lực, sinh phẩm, thiết bị y tế cho tỉnh Sóc Trăng.
Cụ thể, 10 bác sĩ, 100 điều dưỡng, 500.000 test nhanh kháng nguyên, sinh phẩm xét nghiệm PCR, máy ABB OTT, 100.000 bộ gồm kit test nhanh cộng môi trường lấy mẫu.
Sinh phẩm xét nghiệm PCR máy RO CHE 100.000 bộ, gồm kit test nhanh và môi trường lấy mẫu.
Máy thở các loại, 50.
Cái, trang phục phòng chống dịch cấp 3 100.000 bộ, vaccine Moderna 100.000 liều, vaccine khác 900.000 liều.
Tỉnh Sóc Trăng cũng kêu gọi vận động các hội nghề nghiệp thuộc lĩnh vực y tế, các chuyên gia nhân viên y tế đã nghỉ hưu tham gia vào các hoạt động phòng chống dịch COVID-19.